Với tinh thần chung tay cùng cả nước phòng chống COVID-19, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã vận động 5 ngân hàng thương mại tài trợ 25 tỷ đồng hỗ trợ Đà Nẵng trong công tác y tế.
Năm ngân hàng thương mại gồm Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội.
Mỗi ngân hàng sẽ hỗ trợ 5 tỷ đồng. Đây là hành động ý nghĩa, thiết thực và kịp thời của các ngân hàng nhằm góp phần cùng thành phố Đà Nẵng nhanh chóng khống chế, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.